Tại xóm Hội, thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh, Hà Nội. Bệnh nhân là bố của bệnh nhân số 257, là chồng của bệnh nhân số 258, có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 243 tại nhà vào ngày 20 tháng 3.
Vào ngày 8 tháng 4 được cách ly tập trung tại Hà Nội.
Vào ngày 13 tháng 4, bệnh nhân khởi phát với triệu chứng sốt nhẹ, mệt mỏi, đau rát họng, đau người, được lấy mẫu bệnh phẩm.
Xét nghiệm vào ngày 14 tháng 4 cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với đoàn liên ngành của thành phố Buôn Ma Thuột vừa phát hiện xử lý một cơ sở internet tụ tập đông người và có hoạt động vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Vào tối ngày 14 tháng 4, khi kiểm tra đột xuất cửa hàng kinh doanh Internet Châu Vinh ở số 163 Nguyễn Lương Bằng, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 8 thanh thiếu niên trong nhà. Các thanh thiếu niên này khai nhận đến đây để chơi game.
Chủ cơ sở đã bố trí cho khách chơi game trong nhà rồi đóng cửa lại như không hoạt động để qua mắt cơ quan chức năng.
Chủ cơ sở là Nguyễn Ngọc Lê Tuyết sinh năm 1967.
Qua làm việc, các lỗi kinh doanh của chủ cơ sở gồm không chấp hành việc dừng kinh doanh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục tiến hành xử lý theo đúng quy định.
Còn tại Phú Thọ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên.
Đang có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke tại khu 8, xã Phú Lộc, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Tại các phòng VIP 2 tầng 2 quán karaoke Gia Hân, lực lượng chức năng đã bắt quả tang một nhóm thanh niên gồm 4 nam và 3 nữ.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm 3 gói ni lông màu trắng, bên trong có chứa chất ma túy dạng kentamin, 11 điện thoại di động.
Khai thác tại chỗ, các đối tượng khai nhận là số ma túy trên do Trần Trọng An, trú tại phường Phong Châu, thị xã Phú Thọ, mua về.
Sau đó tụ tập bạn bè đến quán karaoke Gia Hân để cùng bay lắc.
Tại cơ quan công an cũng đã triệu tập 3 đối tượng là nhân viên phục vụ tại quán karaoke để làm rõ trách nhiệm có liên quan.
Tiếp tục đấu tranh vào khoảng 22 giờ cùng ngày.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục bắt quả tang đối tượng Phạm Thanh Tùng.
Trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, khi đang trên đường vận chuyển trái phép 10 viên ma túy tổng hợp.
Và một gói ma túy tổng hợp từ Hà Nội lên Phú Thọ.
Liên quan đến vụ án nữ công nhân bị sát hại tại một phòng trọ ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa vào sáng ngày 9 tháng 4.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ và di lý đối tượng Đậu Đức Mười.
Quê ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, từ tỉnh Đắk Lắc về Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Sau 5 ngày điều tra xác minh, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng Mười khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước cơ quan công an, đối tượng Mười khai nhận vào lúc 3 giờ 45 phút ngày 9 tháng 4.
Mười đã đột nhập vào phòng trọ của chị Phạm Thị Bình Minh để trộm cắp tài sản.
Khi bị chị Minh phát hiện, đối tượng đã giật con dao chị Minh đang cầm trên tay, đâm liên tiếp ba nhát ở vùng ngực, tay và cằm khiến chị Minh bị thương nặng.
Người dân phát hiện và đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng chị Minh đã tử vong do vết thương quá nặng.
Sau khi sát hại nạn nhân, Mười đã cướp điện thoại di động rồi lên Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lẩn trốn thì bị lực lượng công an Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.